Tin 7. Mới đây ông Dương Tấn Hiển, Phó Chủ tịch Thường trực UBND thành phố vừa ký ban hành kế hoạch tổ chức tiếp nhận người dân Cần Thơ trở về từ vùng có dịch.
Theo kế hoạch này, khi người dân về đến các chốt kiểm soát dịch của Cần Thơ sẽ được phân loại theo kết quả xét nghiệm.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 thì xử lý theo quy định.
Nếu kết quả âm tính thì phân loại theo chứng nhận tiêm chủng.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hay đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và thực hiện 5K.
Những người chưa tiêm đủ liều vaccine, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc có giấy chứng nhận tiêm chủng thì thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện 5K.
Những người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 thì thực hiện cách ly tập trung 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Người dân Cần Thơ về từ vùng dịch sẽ được xét nghiệm COVID-19 miễn phí tại chốt kiểm soát và trong thời gian cách ly.
Người cách ly y tế tập trung được hỗ trợ tiền ăn 80.000 đồng trên một ngày, thời gian theo thực tế cách ly.
Người cách ly y tế tại nhà được hỗ trợ 15 kg gạo trên một người.
và được hỗ trợ khẩn cấp với mức 500.000 đồng trên một người.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.